Ảnh hưởng của nước lũ dâng cao đã làm cho nhiều khu vực ở các huyện vùng đầu nguồn của tỉnh Long An bị chia cắt.
Nhiều tuyến đường bị ngập sâu khiến cho hành trình tìm kiếm con chữ của các em học sinh vùng lũ càng gian nan hơn.
Gần 2 tháng nay, mỗi ngày các em phải thức dậy từ rất sớm, sử dụng xuồng làm phương tiện đến trường với rất nhiều vất vả.
Từ 6 giờ sáng, các em học sinh nhỏ đã phải lẽo đẽo theo cha mẹ lên chiếc xuồng máy đậu sẵn trước sân nhà để đến trường.
Những chiếc xuồng nhỏ bé chênh vênh đi giữa cánh đồng mênh mông sông nước với hành trình nhiều cây số, tiềm ẩn không ít rủi ro cho cả học sinh lẫn phụ huynh.